Dẻo cũng giống như cơm trắng ăn hàng ngày.
Vào ngày Tết, xôi nếp là món ăn không thể thiếu trong mâm cơm tân niên.
Người Thái rất xem trọng cơm gạo.
Sau mỗi vụ mùa, người dân đều làm lễ mừng lúa mới.
Những bông lúa đẹp nhất sẽ được lựa lặt treo trên giàn bếp cả năm, cầu mong một vụ mới sẽ bội thu như vụ mùa vừa rồi.
Để làm được cơm xôi cúng tất niên hoặc cúng trong năm mới, người Thái phải lấy loại gạo nếp ngon nhất để đồ xôi.
Xôi gạo của người Thái thơm, dẻo, ăn ngọt trong miệng.
Khi đưa lên mâm cúng đầu năm, xôi được đưa vào những chiếc ém nhỏ đẹp mắt.
Với đồng bào Thái, bắt đầu từ.
Ngày 23 tháng Chạp, từng nhà sẽ tổ chức một lễ cầu an.
Tùy điều kiện gia đình mà lễ cầu an sẽ được tổ chức đơn giản hoặc phức tạp.
Đây là một nghi thức không thể thiếu trong những ngày cuối năm của đồng bào Thái.
Nhiều nơi tổ chức lễ cầu an rất lớn, thậm chí cả bản cùng làm lễ cầu an trong một ngày và trở thành lễ hội.
Tuy nhiên với người Thái ở Mường Lò, cầu an là một nghi thức bắt buộc.
Nhưng được làm khá gọn gàng, đơn giản với quy mô gia đình đầm ấm, gồm lễ thần đất, chủ nguồn nước, thổ công thổ địa và lễ tổ tiên.
Phần quan trọng của nghi lễ cầu an là làm lễ tổ tiên trong nhà.
Trước mâm cúng, thầy Mo cầm một chiếc quạt.
Đọc bài cúng tổ tiên, về nhận lễ vật, dùng cỗ, vui vẻ với con cháu.
Đồng thời cầu mong tổ tiên thần linh ban phúc, phù trợ cho gia đình con cháu bình yên, làm ăn suôn sẻ, ngô lúa sinh sôi, gia súc gia cầm đàn đàn lớp lớp.
Nghi lễ này còn nhằm mục đích tiễn đi những điều xấu, không may trong năm cũ để đón một năm mới bình an.
Gia đình chúng tôi năm nào cũng tổ chức lễ cầu an vào dịp cuối năm, cúng thần đất, thần nước để cảm tạ vì một năm qua các thần đã giúp đỡ để cuộc sống yên ổn, xua đi những điều xui rủi trong năm cũ và mong một năm mới may mắn, tốt lành.
Cúng tổ tiên để mời tổ tiên về ăn Tết cùng con cháu.
Lễ vật khá đơn giản là con gà, con cá, bát cơm đều là các sản phẩm của nhà làm được.
Nếu nhà nào có điều kiện thì làm thịt lợn, cúng đầu lợn.
Quan trọng là cái tâm của mình thôi.
Nhà nào tự cúng được thì không cần mời thầy mo.
Nhà tôi thì mời thầy Mo để thầy cúng cho đúng trình tự.
Giống như dân tộc Kinh, Tết của người Thái không thể thiếu được bánh chưng.
Điều đặc biệt là đồng bào Thái có hai loại bánh chưng là bánh đen và bánh trắng.
Sự thú vị nằm ở loại bánh chưng đen.
Bánh chưng đen được làm từ gạo nếp Tú Lệ, cũng nhân đậu xanh, thịt ba chỉ và không thể thiếu được cây núc nác.
Cây núc nác được tước vỏ, phơi khô, đốt lấy than.
Người ta dùng bột than của cây núc nác trộn với gạo nếp đã ngâm, tạo nên một hỗn hợp đen nhánh.

Bánh chưng cũng là món chính để dâng lên tổ tiên khi làm lễ cúng giao thừa và trong những ngày.

Dịp các thành viên quây quần bên nhau, là dịp để ông bà, cha mẹ dạy bảo con cháu biết quý trọng sức lao động, đạo lý, lối sống đúng mực ở đời.
Không chỉ những người trong gia đình mà bà con dân bản cũng thường tập trung ở một nhà để cùng nhau tập luyện, cùng nhau nhảy múa để chuẩn bị cho những ngày Tết.
không chỉ những người trong gia đình mà bà con dân bản cũng thường tập trung ở một nhà để cùng nhau tập luyện cùng nhau nhảy múa để chuẩn bị cho những ngày tết sắp tới
Dịp phô hết vẻ đẹp của điệu múa xòe gắn liền với dân tộc mình.
Người Thái quan niệm không xòe không tốt lúa, không xòe thóc cạn bồ.
Múa xòe là biểu tượng của tình yêu dân tộc Thái, từ yêu cuộc sống lao động cần cù đến tình yêu đôi lứa.
Bởi vậy trong những ngày lễ Tết, múa xòe là hoạt động không thể thiếu.
Từ nam thanh nữ tú cho tới.
Những người lớn tuổi trong làng bản đều nhiệt tình hòa mình trong vòng tròn của những điệu xòe vòng, xòe khăn hay xòe sạp.
Các điệu xòe đều phản ánh cuộc sống lao động và đấu tranh sinh tồn giữa con người với cuộc sống thiên nhiên.
Thể hiện giấc mơ của người dân về cuộc sống thanh bình, ấm no hạnh phúc.
Không phải chỉ riêng của người bà con nhân dân xã Nghĩa An nói chung.
Mà còn tất cả bà con các thôn, các xã khác cũng đến xã Nghi An để giao lưu và ví dụ như là tham gia các trò chơi.
Như là chơi hái hoa, leo cột mỡ, đẩy gậy tóm mắc lẹ và ném còn.
Bên cạnh đó thì buổi tối chúng tôi còn hát giao lưu văn nghệ như là.
Hạn khuống tôi vừa trình bày trên ấy, thì là cái hạn khuống đấy thì có khoảng 8 đôi.
Thì có 8 nam 8 nữ thì sẽ lên, thì lúc đầu thì các cô gái Thái sẽ ở trên sàn hoa.
Và sẽ kéo thang lên và các chàng trai sẽ ở dưới và hát đối đáp như kiểu là khi nào mà các cô gái cảm phục được.
Những cái bài hát của các chàng trai thì các cô gái sẽ bắc thang xuống cho các chàng trai lên.
Theo tập tục, người Thái cúng tổ tiên từ ngày 25 tháng Chạp tới hết ngày mùng 5 của năm mới.
Xưa kia, người Thái cúng tổ tiên bằng những sản vật săn bắn được.
Còn ngày nay, dù không thay đổi nhiều nhưng cũng có vài điểm khác.
Trước đây, mâm cơm cúng trong ngày Tết của người Thái không thể thiếu các món ăn như cơm mới, cá đồ, cá chua, cơm đổ.
Xôi trộn con cá, thịt khô, cơm cốm, măng khô.
Riêng món thịt khô thường có được nhờ sự chuẩn bị từ trước đó khoảng nửa tháng.
Ngày Tết ở đây thì chúng tôi thường tổ chức là vào 3 ngày Tết đầu tiên.
Ngày mùng 1 thì chúng tôi thường ít đi ra khỏi nhà.
Và mùng 2, mùng 3 thì chúng tôi có thể đi thăm, đi chúc Tết anh em hàng xóm và lại bên họ.
Bên nội, bên ngoại, tất cả các anh em.
Còn bình thường thì chúng tôi đến nhà nhau thì thường có kiểu lì xì cho các cháu nhỏ.
Mình cảm thấy là rất vui vì được gặp gỡ bạn bè này, gia đình, người thân tụ tập hết lại với nhau.
Xong nấu những món ngon cho nhau ăn, thưởng thức, chơi những trò chơi cùng nhau.
Nên là cái không khí Tết đối với mình là cả năm chỉ có một lần ấy thì mình thấy rất vui và hạnh phúc.
Khi thu mâm cỗ hóa vàng thì mời anh em bản Mường về chung vui bữa cơm đầu xuân năm mới.
Con cháu cùng quây quần bên mâm cỗ Tết.
Người lớn tuổi nhất trong gia đình sẽ nói những lời chúc tốt đẹp, mong con cháu gặp nhiều may mắn trong năm mới. Ở một vài nơi.
Thưa quý vị và các bạn, xuân đang về với núi rừng, với đồng bào các dân tộc, cùng với những hoạt động truyền thống đầy thú vị và hấp dẫn.
Đó là những bữa cơm đầm ấm bên gia đình và người thân, với những đêm hội xòe say đắm lòng người.
Chặt tinh thần đoàn kết các dân tộc anh em cùng xây dựng quê hương giàu đẹp.
Thưa quý vị và các bạn, nếu như muốn tìm hiểu về mảnh đất văn hóa Mường Lò.
Thì không thể bỏ qua cơ hội được đắm mình trong điệu múa xòe uyển chuyển, trong những câu hát dân ca mượt mà, đằm thắm.
Nhưng chỉ như thế thì chưa đủ.
Để hiểu thêm về sức sống văn hóa ở nơi đây. Có những con người mang trong mình cả một bầu nhiệt huyết với những giá trị cốt lõi của dân tộc.
Họ được xem như di sản sống trong lòng người dân, là ngọn lửa giúp cho văn hóa truyền thống được sáng mãi.
Chương trình ngày hôm nay, chúng tôi xin kính mời quý vị và các bạn cùng gặp gỡ với một người con của bản Thái như thế.
Đó là nghệ nhân Điêu Thị Siêng, một người phụ nữ đã dành gần như cả cuộc đời mình để học và truyền lại các điệu hát điệu múa dân tộc.
Cho những thế hệ mai sau.
Bà Điêu Thị Siêng nổi tiếng khắp vùng với giọng hát được ví như họa mi của bản làng.
Không chỉ được trời phú cho giọng hát hay, bà còn may mắn được sinh ra và lớn lên trong cái nôi của văn hóa Mường Lò.
Có bố mẹ, ông bà đều là những người đam mê văn hóa truyền thống.
Thế là như một lẽ tự nhiên, những bài dân ca, những giai điệu của tiếng pí, tiếng khèn bè đã ngấm vào bà ngay từ khi còn rất nhỏ.
Cứ như thế, bà yêu thích những câu hạn khuống đầy trữ tình và rồi bà trở thành hạt nhân chính trong các không gian biểu diễn của người Thái nơi đây.
Cho đến nay, dù đã lớn tuổi, bà vẫn giữ được giọng hát không mấy ai có được.
Vẫn là người truyền lại ngọn lửa nhiệt huyết cho lớp trẻ quanh vùng.
Tôi thì lúc bé thôi, từ lúc bé thì nhà tôi ấy, mẹ tôi cũng là người biết hát, bà tôi cũng là người biết hát, bố tôi còn là người biết thổi pí.
Cho nên là thấy mẹ này, thấy bà.
Rồi nghe các bà mẹ mình hát thì lại thích, thì tôi cũng học.
Rồi thì học theo các bà ở bản.
Lúc tôi đến 8 tuổi tôi hay theo mẹ ra cánh đồng, khi các bà già, các bà ấy vừa cấy lại, mình lại cứ đòi các bà ấy dạy hát.
Thì có thể các bà dạy cho một hai câu, có lúc thì chỉ hát chiêu hát đùa cho thôi, nhưng mà mình lại biết được cái đàn điệu của nó.
Thế tôi cũng cứ say mê.
Và chính là những cái làn điệu khắp của dân tộc mình.
Mình càng yêu càng quý.
Yêu văn hóa Thái lắm và coi những bài dân ca như một phần trong cuộc sống của mình.
Bà hát mọi lúc có thể.
Hát khi làm việc, hát khi ngồi du con ngủ.
Với bà, những câu hạn khuống không chỉ là lời bài hát vui mà nó chứa đựng nhiều ý nghĩa của dân tộc mình.
Chỉ ai thực sự yêu.
Và hiểu thì mới có thể nhận ra được điều ấy.
Đó là tình yêu, là những khát khao, hy vọng và sự chờ mong những điều tốt đẹp gửi gắm trong từng câu hát.
Những cái bài khắp thì nó cũng rất là ý nghĩa.
Thứ nhất là mang tính chất giáo dục.
thứ hai là trao đổi

Biết hát thì mới biết được cái.
mới biết được cái quý giá trị của nó
mới biết được cái quý giá trị của nó
Suốt hơn chục năm nay, bà đã dạy không biết bao nhiêu thế hệ các em nhỏ từng làn điệu dân ca của người Thái.
Mỗi lớp học đều hơn chục em.
Thời gian đầu bà còn phải đến từng nhà xin bố mẹ cho các cháu đi học hát.
Khi ấy kinh tế còn khó khăn nên việc vận động không dễ dàng gì.
Nhờ uy tín của mình với bà con làng xóm, bà cũng thuyết phục được và bắt đầu dạy cho khoảng năm bảy em nhỏ.
Rồi hơn chục năm qua, ngôi nhà của bà dần trở thành một lớp học giản dị.
Không bàn ghế, không sách vở. Và cứ thế, dốc toàn bộ sự nhiệt huyết của mình cho các thế hệ đi sau.
Hết lớp này lại tới lớp kia.
Dần dần, những đứa trẻ cũng bắt đầu.
Thích thú. Bà coi đó là nguồn động lực lớn nhất để tiếp tục công việc này.
Phần lớn bây giờ tôi là dạy ở tại nhà, dạy cho các cháu nhỏ ấy.
Ngày hè tôi dạy cho các cháu nhỏ đến học tại nhà.
Tôi không lấy tiền đấy cái gì của ai cả.
Có lúc còn động viên các cháu, có cái gì cho các cháu là động viên chúng nó.
Có ngô nấu ngô luộc ngô, có khoai luộc khoai, có lạc luộc lạc thì cho các cháu vừa đến là chúng nó.
Đã được vui, lại mình lại các cháu cũng yêu mình.
Không chỉ dạy hát, bà còn là một trong số ít những nghệ nhân ở Mường Lò được xem là di sản sống của nghệ thuật múa xòe.
Bà đã được Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch tỉnh Yên Bái phong tặng danh hiệu nghệ sĩ xòe dân gian.
Đó là nhờ những công sức của bà với nghệ thuật xòe Thái ở mảnh đất này.
Sang cánh tay.
Bà là người nắm được gần như đầy đủ các động tác của sáu điệu xòe cổ và thực hành thành thạo.
Nhờ vậy, bà đã dạy lại cho nhiều lớp thế hệ trẻ ở Mường Lò cách phối hợp các động tác tay chân, cách đi lại, di chuyển sao cho thành thục và chính xác.
Có thể nói nhờ những buổi truyền dạy của bà mà nghệ thuật múa xòe ở Mường Lò đã được phổ biến rộng rãi tới người dân hơn.
Những người trẻ khi học bà đều cảm phục.
Trước sự tận tâm và nhiệt huyết của bà trong quá trình truyền dạy.
Bà Siêng là một người rất là có tâm huyết với lại các điệu múa của đồng bào dân tộc Thái.
Bà biết nhưng mà bà không kiểu là giữ cho riêng mình mà bà đã truyền đạt cho các thế hệ sau như là chúng tôi.
Chúng tôi thì đã biết thì khi mà chúng tôi biết thì bà cũng có thể có lúc thời gian thì bà.
Điêu Thị Siêng không có thời gian thì bà.
Cũng có thể gọi chúng tôi đi dạy các thế hệ sau như là các em lớp 1, lớp 2.
Bây giờ các em lớp 1, lớp 2 ở trong các trường học cũng đã vận dụng vào những các điệu múa của dân tộc Thái.
Như sáu điệu xòe cổ vào các hoạt động của trường.
Năm tuổi, cô bé Siêng Năm Đào đã bắt đầu ngấm điệu xòe vào trong người.
Rồi đến nay, xòe vẫn theo bà đi khắp làng trên, bản dưới.
Người dân tự hào vì.
Bản thân mình có một con chim họa mi, không những hát hay mà còn xòe khéo, biết và thuộc nhiều làn điệu xòe của dân tộc mình.
Còn với bà, ngọn lửa nhiệt huyết đã được nhen nhóm và nuôi dưỡng từ khi còn nhỏ vẫn chưa khi nào tàn lụi.
Không cần biết là ở sân khấu nào, vào thời gian nào, chỉ cần được bước nhịp nhàng cùng điệu xòe.
Được sống trong không gian của những câu hát hạn khuống là người.
Ta lại thấy ngọn lửa ấy vẫn cháy rực rỡ.
Và hơn thế nữa, bà còn đang chia ngọn lửa đam mê của mình cho rất nhiều lớp thế hệ con cháu sau này ở bản Thái.
Để câu hát, điệu xòe sẽ còn sống mãi trên mảnh đất này.
Thưa quý vị và các bạn, văn hóa dân tộc Thái không chỉ được nhiều người biết đến.
Với những vòng xòe say đắm, với những câu hát dân gian đầy quyến luyến trữ tình.
Mà còn có cả một nền ẩm thực rất phong phú và hấp dẫn để du khách thỏa sức khám phá.
Chương trình Sắc màu dân tộc tuần này xin giới thiệu tới quý vị và các bạn.
Một trong những món ăn truyền thống của người Thái.
Đó là canh bon.
Một món ăn độc đáo từ cái tên cho tới hương vị.
Các món ăn của người Thái đa phần đều được chế biến từ những nguyên liệu tự nhiên sẵn có quanh nhà.
Canh Bon cũng không phải ngoại lệ.
Cây bon của người Thái, một trong hai nguyên liệu chính nấu canh bon.
Được nhiều nơi biết đến là cây khoai nước.
Cây bon dễ trồng, dễ sống, thường mọc nhiều ở ngay vườn nhà.
Là nguyên liệu phổ biến.
Nên không hề khó tìm.
Người Thái thường chọn lấy những cây còn non.
Thậm chí có nơi còn có thể dùng cả rễ non của cây để nấu.
Việc sơ chế cây bon cũng rất đơn giản.
Chỉ cần rửa sạch rồi cho vào nồi nước.
Nấu đến khi sôi thì bắt đầu cho da trâu và các loại gia vị vào.
Nguyên liệu chính thứ hai trong món ăn là da trâu hoặc da bò.
Da trâu, da bò được bà con đem nướng trực tiếp trên lửa.
Cho miếng da chín phồng rồi cạo sạch phần cháy.
Cho đến khi miếng da lộ ra phần màu vàng sau khi nướng.
Thì mới đem đập cho mềm và thái nhỏ.
Hoặc bà con người Thái cũng có thói quen tích trữ thực phẩm khô trên gác bếp.
Da trâu, da bò cũng được treo cho khô.
Đến khi cần dùng mới đem đốt để nấu canh.
Canh bon của người Thái chúng tôi đều nấu từ những nguyên liệu đơn giản ở quanh nhà.
Món này không phải ai cũng ăn được vì hương vị của nó khá đặc biệt.
Nhưng với người Thái đây là món ăn đặc trưng.
Và có mặt trong mâm cơm hàng ngày cũng như đón khách quý tới nhà ăn.
Nồi canh bon đơn giản chỉ có hai nguyên liệu chính như thế.
Thế nhưng để tạo nên hương vị không thể lẫn của bát canh bon.
Một thứ gia vị không thể thiếu chính là hạt mắc khén.
Linh hồn của ẩm thực Tây Bắc và các loại rau thơm.
Điểm đặc biệt khi nấu món ăn này là trong khi nấu không được đảo lên.
Mà phải để nguyên tất cả các nguyên liệu trong nồi như vậy.
Cho đến khi bắc nồi ra khỏi bếp.
Sự hòa quyện của rất nhiều hương vị đặc trưng như mùi hơi hăng của lá bon.
Mùi thơm của hạt mắc khén, vị cay nồng của gừng, sả, ớt.
Vị béo ngậy của miếng da trâu giòn đã tạo nên một món ăn lạ miệng.
Khiến nhiều vị khách phương xa đều trầm trồ, thích thú.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình Sắc màu dân tộc kỳ này cũng xin được tạm dừng tại đây.
Trải qua một năm với nhiều nỗ lực nhằm mang tới những nét mới và độc đáo cho chương trình.
Trong năm tới, chúng tôi sẽ tiếp tục cố gắng giới thiệu thêm nhiều điểm đến.
Và những nét văn hóa thú vị trên mọi miền đất nước tới quý vị khán giả.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng cho chương trình, xin quý khán giả gửi về hòm thư.
phongvanhoa@nhandan.org.vn hoặc qua số điện thoại.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.